Liên quan đến sai phạm đất đai xảy ra trên địa bàn thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Từ năm 2016 đến năm 2018, Ủy ban Kiểm tra tỉnh Bình Thuận vừa công bố quyết định kỷ luật.
Bằng hình thức cảnh cáo đối với ông Hồ Lâm, Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh.
Và kỷ luật cách hết chức vụ trong Đảng đối với ông Lê Nguyễn Thanh Danh.
Nguyên Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bình Thuận.
Theo đó, hai ông Hồ Lâm và Lê Nguyễn Thanh Danh trong thời gian giữ các chức vụ.
Tỉnh ủy viên, Bí thư Đảng ủy, Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường giai đoạn hai nghìn.
Đã thiếu kiểm tra việc Ủy ban Nhân dân thành phố Phan Thiết cho chuyển mục đích sử dụng đất.
Từ nông nghiệp sang đất ở nông thôn trái quy định, không đúng quy hoạch và kế hoạch sử dụng đất.
hàng năm đã được tỉnh phê duyệt, chưa thực hiện tốt chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Trong việc tăng cường kiểm tra, xử lý sai phạm để hình thành các khu dân cư tự phát.
Phá vỡ quy hoạch trên địa bàn thành phố Phan Thiết, tạo cơ hội cho các cá nhân trục lợi.
Gây thất thoát ngân sách nhà nước.